Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, mới đây các chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn một vụ bé gái có dấu hiệu bị lừa đảo.
Phóng viên antv đã có ghi nhanh ngay sau đây.
Tổ công tác tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Tuy An, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đang làm nhiệm vụ thì được tài xế Nguyễn Văn Tuyền, chú huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Làm thuê cho nhà xe Thuận Hương, thành phố Nha Trang, báo cáo về việc một bé gái có dấu hiệu bị rụ rỗ, lừa đảo.
Lập tức tổ công tác đã nhanh chóng xác định danh tính và biết được bé gái 15 tuổi này.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đang trên chuyến xe từ thành phố Nha Trang đến tỉnh Phú Thọ.
Để gặp một đối tượng lạ mặt quen biết trên mạng.
tổ công tác đã liên hệ với gia đình cháu để hỏi thăm tình hình
đồng thời tiến hành bàn giao và hỗ trợ người thân đưa cháu về nhà an toàn
tổ công tác đã liên hệ với gia đình cháu về nhà an toàn
Trong quá trình tham gia giao thông gặp những khó khăn, hoạn nạn thì nắm được tinh thần đó.
Cán bộ chiến sĩ trong thời gian qua cũng đã có những cái tập thể cá nhân lực lượng cảnh sát giao thông.
Có những cách làm hay, những việc làm rất có ý nghĩa được nhân dân khen ngợi.
Và cụ thể là trong thời gian gần đây, lực lượng đã phát hiện và giải cứu một cháu bé.
Có cái dấu hiệu là bị lừa đảo, bàn giao cho gia đình để tránh được một cái trường hợp có thể đáng tiếc xảy ra.
Vụ việc xảy ra là bài học cảnh tỉnh.
Cho những bậc làm cha, làm mẹ trong việc quản lý, nuôi dạy con cái.
Đừng vì mải mê làm ăn mà bỏ bê, không quan tâm đến con cái.
Gián tiếp đẩy con trẻ vào vòng vuốt của các đối tượng lừa đảo, buôn người.
Để đến khi vụ việc đáng tiếc xảy ra, có hối hận thì cũng đã muộn màng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt các bị cáo Phạm Minh Hiền 22 tuổi trú tại tỉnh Long An 4 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Văn Phong, 47 tuổi, trú tại tỉnh Long An, 2 năm tù.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Để có tiền tiêu xài, Hiền đăng nội dung nhận làm các con dấu tài liệu lên các mạng xã hội.
Từ ngày 18 tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 7 năm 2022.
Hiền đã mua nhiều thiết bị phương tiện để làm giả 85 con dấu của các cơ quan tổ chức.
Và bốn tài liệu của cơ quan tổ chức, thu lợi bất chính hơn 220 triệu đồng.
Phong là người giúp sức cho Hiền vận chuyển máy móc thiết bị và giao tài liệu giả.
Cho khách hàng với số tiền công mỗi lần là từ 200 đến 250 ngàn đồng.
Ngoài án phạt tù, hội đồng xét xử tuyên tịch thu nộp ngân sách nhà nước số tiền các bị cáo.
Đã thu lợi bất chính hơn 248 triệu đồng.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Vừa bị Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công.
Bước đầu xác định số tiền lừa đảo là trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Hoàng Phi Long, quê ở Lạng Sơn nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Long đã chỉ đạo Vi Văn Tùng và 16 đối tượng thuê nhà, tuyển nhân viên làm việc tại Lạng Sơn.
Cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác với thủ đoạn như giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic.
Hướng dẫn khách hàng nạp tiền, thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau buộc khách hàng nạp thêm số tiền lớn hơn.
Vào các tài khoản đối tượng cung cấp, sau đó chiếm đoạt tiền.
Vào ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long cùng 15 đối tượng.
Qua đầu tranh đã làm rõ từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam.
Hiện đang trốn ở Campuchia, tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam.
Số tiền lừa đảo khoảng 52,2 tỷ đồng.
Mới đây.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 đối tượng gồm.
Đào Thị Ngọc Hạnh, Nguyễn Thị Hồng Ngọc, Phạm Ngọc Huyền cùng cư trú tại huyện Lấp Vò.
Huỳnh Thị Tú Sương và Phạm Thị Kim Ngân cùng chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi bán thông tin tài khoản thanh toán nhằm thu lợi bất hợp pháp.
Theo kết quả điều tra của Công an tỉnh Đồng Tháp, từ tháng 9 năm 2022 đến đầu năm 2023.
Trên địa bàn tỉnh, 16 cá nhân trong đó có 5 đối tượng trên đã bán thông tin tài khoản thanh toán.
Cho Phạm Ngọc Phước, chú tại huyện Lấp Vò cùng đồng bọn với số tiền từ 400.000 cho tới 4.500.000 đồng.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam hai đối tượng.
Mức phạt chung của các đối tượng Đào Thị Ngọc Hạnh và Phạm Kim Ngân là 42 triệu 500 ngàn đồng một người.
Còn đối tượng Ngọc, Huyền và Sương sẽ nộp phạt số tiền là 21 triệu 250 ngàn đồng một người.
Đồng thời buộc nộp vào ngân sách nhà nước số tiền thu lợi bất hợp pháp do thực hiện hành vi vi phạm.
Ngày 16 tháng 8, tại khu vực bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sơn La chủ trì phối hợp cùng các đơn vị chức năng.
Bắt giữ thành công hai đối tượng truy nã về tội ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Lò Văn Thanh, chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bị truy nã theo quyết định vào ngày 19 tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lò Văn Khải chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang bị truy nã theo quyết định ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định. Thưa quý vị.
Cơn lũ quét xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 8 đã gây ra thiệt hại nặng nề.
Trên địa bàn các xã Hồ Bốn, Khao Mang và Lao Trải của huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Cùng với các sở ban ngành khác, lực lượng công an huyện Mù Cang Chải.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng hỗ trợ người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp để ổn định tình hình.
Không để các đối tượng xấu hoạt động gây mất an ninh trật tự tại các nơi xảy ra mưa lũ.
Cơn lũ quét xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 8 đã làm nhiều công trình trụ sở.
Nhà cửa, ruộng nương của nhân dân trên địa bàn các xã Hồ Bốn, Khao Mang và Lao Trải.
Của huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái bị vùi lấp hư hỏng, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Đã có 3 người chết, gần 250 căn nhà bị ngập cuốn trôi, thiệt hại ước tính trên 100 tỷ đồng.
Công an huyện Mù Cang Chải đã nhanh chóng triển khai lực lượng tiếp cận các điểm bị sạt lở, lũ quét.
Khẩn trương ứng cứu, di rời người và tài sản đến những nơi an toàn.
Đồng thời cử lực lượng tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại những khu vực này. Công an huyện đã thành lập các tổ công tác, nhất là để đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Nội dung thứ hai là rà soát nắm tình hình địa bàn, đảm bảo được tình hình an ninh trật tự trong vùng bị xảy ra mưa lũ gây thiệt hại nặng nề. Nội dung thứ ba là chỉ đạo công an huyện cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo về trật tự an toàn xã hội.
Bên cạnh công tác giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ, lực lượng công an các huyện đã lập các tổ trinh sát.
Đến các địa bàn các xã bị ảnh hưởng để nắm tình hình an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn hoạt động lợi dụng từ thiện để tuyên truyền đạo trái phép.
Các hoạt động xâm hại an ninh quốc gia, nắm bắt tư tưởng của nhân dân để kịp thời thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ cho phù hợp, đúng đối tượng.
Cơ quan, nhà trường, nhà ủy ban, đặc biệt là đã chỉ đạo lực lượng công an bán chuyên trách ở các thôn bản nắm chắc tình hình trên địa bàn xảy ra các vụ việc phải báo cáo kịp thời với lực lượng công an chính quy ở cơ sở. Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng được tăng cường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện đã tổ chức chốt chặn 24 trên 24 giờ.
Tổ chức hướng dẫn phân luồng, không để ùn tắc, kiên quyết không để người và phương tiện tham gia giao thông.
Tại những nơi sạt lở không đảm bảo an toàn.
Đội giao thông đã cử người có mặt ở trên đường 24/24 để luôn có trong tình trạng cho người dân đi lại thật sự an toàn.
Và không có nguy hiểm gì cho gây ách tắc cục bộ.
Cho đến thời điểm hiện tại, công tác khắc phục hậu quả vẫn đang được lực lượng công an huyện Mù Cang Chải.
Phối hợp với các ban, ngành, đoàn thể và cấp ủy chính quyền địa phương tích cực triển khai.
Cùng với đó, công an huyện cũng tiếp tục tăng cường.
Lực lượng chủ động bám địa bàn, nắm chắc tình hình, không để các đối tượng lợi dụng tình hình mưa lũ.
Để hoạt động vi phạm pháp luật, giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Tạo điều kiện thuận lợi để chính quyền và người dân sớm ổn định cuộc sống.